Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh được dự báo sẽ tiếp tục tăng cường yếu xuống nước ta và lệch đông.
Chủ yếu ảnh hưởng đến thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Cộng với mưa, mưa nhỏ khiến cho nền nhiệt độ vẫn ở ngưỡng rét đậm rét hại.
Cao nhất trong ngày chỉ đạt ở mức là 18 đến 21 độ.
Từ ngày 28 thì trời vẫn duy trì mưa nhỏ nhưng không khí lạnh sẽ suy yếu dần.
Nên nhiệt độ tăng nhanh, cao nhất ở mức là 25 độ.
Khu vực Tây Bắc Bộ chịu tác động ít hơn của không khí lạnh với đới gió đông nam ẩm.
Nên tại đây ít mưa hơn, ban ngày vẫn có nắng với nhiệt độ phổ biến đạt ở mức là 22 đến 25 độ, trời rét.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới cũng có mưa, mưa rào rải rác.
Do tác động của đới gió đông bắc.
Nhiệt độ giảm nhẹ, phía Bắc trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Phía Nam trời lạnh, ban ngày có nắng với nền nhiệt độ cao nhất là 24 hai mươi bảy độ.
Có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa, mưa rào rải rác ở phần phía Bắc.
Nhưng do nhiễu động của gió đông từ biển thổi vào.
Sau đó từ ngày 28, các hình thế gây mưa đều đồng loạt suy yếu.
Nên chỉ còn có mưa, mưa nhỏ vài nơi, nên nhiệt độ cao nhất là 33 độ.
Khu vực Nam Tây Nguyên có thể xuất hiện mưa, mưa rào rải rác về chiều tối trong ngày mai.
Tuy nhiên lượng không đáng kể.
Từ ngày 28, thời tiết sẽ quay trở lại trạng thái hầu như là không mưa, ngày nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ cao nhất tại đây.
Là từ 30 đến 33 độ, có nơi trên mức 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Riêng vùng ven biển thì chiều tối có lúc có mưa, mưa nhỏ rải rác trong ngày mai.
Sau giảm hẳn, ban ngày nắng nhiều với nền nhiệt độ ở miền Tây là từ 32 đến 35 độ.
miền đông của nam bộ là từ ba mươi bốn đến ba mươi bảy độ có nắng nóng trên diện rộng